Nhặt được một viên pin điện thoại mang về cho vào sạc đa năng để sạc chơi.
Viên pin đã phát nổ khiến một bé trai tên Lò Văn Yến, 9 tuổi ở xã Mường Giôn, huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Bị dập nát nửa bàn tay phải.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h chiều ngày 27 tháng 4.
Khi người lớn trong nhà đi làm nương thì cháu Quân ở nhà chơi cùng chị gái 11 tuổi.
Trong lúc chơi, Yến nhặt được một viên pin điện thoại mang về cho vào sạc đa năng để chơi.
Thì viên pin phát nổ khiến cháu bé bị nhiều vết thương trên người.
Nặng nhất là bị dập nát nửa bàn tay phải.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh với các bậc phụ huynh trong việc trông non con nhỏ.
Đặc biệt là việc để trẻ nhỏ chơi gần các đồ vật dễ cháy nổ.